Tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh vừa bắt được đối tượng.
Truy nã Trần Kim Tử Long, trú tại xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, có liên quan trong vụ dùng súng.
Gây dối trật tự công cộng xảy ra tại phường Thành Phước, thị xã Bình Minh vào ngày 21 tháng 5 năm 2023.
Theo hồ sơ thì trước đó vào chiều tối ngày 21 tháng 5 năm 2023, Công an thị xã Bình Minh nhận được tin báo.
Có vụ nổ súng bắn người xảy ra ở khóm 3 phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Hậu quả là một người bị thương. Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã mời những người.
Trong vụ nổ súng lên cơ quan làm việc, riêng Long đã bỏ trốn khỏi địa phương. Lực lượng công an đã thu giữ.
Một khẩu súng giả, đầu đạn, 4 cây dao tự chế, 4 xe mô tô cùng một số tăng vật khác. Sau khi gây án.
Biết sẽ bị truy bắt nên Long đã lẩn trốn đến nhiều tỉnh thành và bị cơ quan điều tra ra quyết định truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 28 tháng 2 năm 2024, Công an thị xã Bình Minh đã phát hiện Long.
Đang lẩn trốn tại ấp 1A, xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An nên phối hợp cùng công an huyện Bến Lức.
Tiến hành bắt giữ đối tượng và di lý về công an thị xã Bình Minh xử lý theo quy định của pháp luật.